Sở Xây dựng tỉnh Đồng Nai cho biết sau khi tiến hành kiểm tra đã xác định nhiều sai phạm về lĩnh vực đất đai, xây dựng.
Tại dự án bất động sản tự đặt tên là Dragon City ở phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Tuy nhiên, những sai phạm này lại không được cơ quan chức năng địa phương xử lý theo quy định.
Các sai phạm gồm chưa được cấp phép xây dựng, tự ý làm đường giao thông, vỉa hè trên đất nông nghiệp chưa chuyển đổi mục đích phù hợp.
Tuy nhiên, vi phạm xảy ra năm 2016, đến nay đã hết thời hạn xử phạt vi phạm hành chính bằng tiền theo quy định.
Do đó chỉ áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả là trả lại hiện trạng ban đầu.
Đối với hành vi vi phạm về lĩnh vực đất đai, xây dựng, Ủy ban nhân dân phường Tam Phước và Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa chưa xử lý theo quy định.
Chỉ đến khi một số đối tượng tổ chức giới thiệu giao bán đất nền ở khu vực trên mới ban hành hai quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực văn hóa xã hội với hành vi không thông báo nội dung, hình thức sản phẩm quảng cáo với cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền.
Hiện cùng với xử lý hậu quả của việc vi phạm về đất đai, xây dựng ở khu vực trên, cơ quan chức năng cũng đang làm rõ, xử lý trách nhiệm của tập thể cá nhân có liên quan.